Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị.
Bão số 9 tiếp tục di chuyển nhanh với tốc độ trung bình khoảng 20 hai mươi năm km một giờ.
Dự báo trong ngày hôm nay, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và tiếp tục mạnh thêm.
Đến 16 giờ chiều nay, tâm bão ở cách bờ biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm báo mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Trong đêm nay và ngày mai, bão tiếp tục giữ hướng di chuyển hướng thẳng vào đất liền.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Và dự báo đến 16 giờ chiều mai, tâm bão sẽ ở trên đất liền khu vực Bắc Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9, trong ngày hôm nay, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía nam huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển phía bắc huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa bão.
Gió mạnh cấp 10, 11, vùng gần tâm bão cấp 12, 13, giật cấp 15.
Sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội. Từ trưa vào chiều nay, vùng biển ngoài khơi.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên có gió mạnh cấp 8 đến cấp 10.
Sau tăng lên cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Ngoài ra ở vĩnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của hán lưu phía bắc cơn bão kết hợp với không khí lạnh.
Nên có gió đông bắc cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Còn vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Biển động mạnh với sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Với hướng di chuyển nhanh của bão số 9, chiều và tối nay.
Hoàn lưu phía tây của bão sẽ bắt đầu tác động đến khu vực đất liền nước ta.
Là vùng từ Quảng Bình trở vào cho đến phần phía bắc của tỉnh Phú Yên.
Ở đây sẽ có mưa vừa đến mưa to, thậm chí càng về đêm thì cường độ của mưa sẽ tăng dần.
Số điểm mưa to sẽ tăng nhiều hơn và bắt đầu xuất hiện cả những điểm mưa rất to.
Vùng mưa không chỉ tập trung ở Trung Bộ mà còn lan sang cả các tỉnh Tây Nguyên.
Nhất là các tỉnh phía Bắc như Con Tum, Gia Lai hay Đắk Lắc.
Dự báo từ đêm nay cho đến ngày 29 tháng 10, ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 linh bốn trăm linh mm một đợt.
Phía Bắc Tây Nguyên là từ 100 đến 200 mm một đợt.
Ngoài ra ở khu vực ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Có khả năng xảy ra nước dâng do bão cao từ năm đến 1,50 m.
Nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng, cửa sông, đầm phá ven biển từ Thừa Thiên Huế.
Đến Quảng Ngãi.
Trước những diễn biến hết sức phức tạp của mưa bão, người dân ở các tỉnh Trung Bộ.
Và Tây Nguyên cần cảnh giác cao độ với nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Duy trì mức thấp là từ 24 cho đến 27 độ. Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Ở các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ, mưa chỉ xuất hiện về chiều.
Và tối, ngày vẫn có nắng nên nhiệt độ cao 30 ba mươi hai độ.
Các tỉnh miền Bắc trong ngày hôm nay trời tiếp tục nhiều mây, có mưa ở một vài nơi.
Nhiệt độ ngày không cao, duy trì từ 24 cho đến 26 độ.
Riêng đối với Lai Châu, Điện Biên và khu vực phía bắc của tỉnh Sơn La có nắng.
Về trưa và chiều, nền nhiệt cao nhất trong ngày duy trì từ 27 đến 29 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

đưa tôi vào trong đường